Cũng trong ngày 3 tháng 4, Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với Sở Công Thương và Hiệp hội Du lịch thành phố.
Công bố chương trình kích cầu du lịch nhằm góp phần tăng trưởng ngành du lịch và kinh tế thành phố Hồ Chí Minh.
Chương trình kích cầu du lịch năm 2014 có gần 100 đơn vị tham gia, gồm các doanh nghiệp lữ hành, cơ sở lưu trú.
Ăn uống, vui chơi giải trí, dịch vụ chăm sóc sức khỏe, cùng với sự đồng hành của các trung tâm thương mại.
Siêu thị, cửa hàng mua sắm với 36 chương trình du lịch giảm từ 10 đến.
Tổng giá trị ưu đải hơn 50 tỷ đồng, nhằm kéo dài thời gian lưu trú, tăng mức chi tiêu bình quân của khách.
Tăng doanh thu cho ngành du lịch thành phố và giới thiệu các sản phẩm dịch vụ du lịch đến với công chúng.
Sở Du lịch đề nghị các doanh nghiệp tham gia chương trình giữ vững các cam kết về chất lượng dịch vụ.
Số lượng sản phẩm đã công bố và mở rộng các chương trình tour, tuyến, sản phẩm, dịch vụ.
Khẳng định uy tín, năng lực của doanh nghiệp và khẳng định vị thế, thương hiệu của điểm đến tp Hcm.
Gia tăng sức cạnh tranh của du lịch thành phố nói riêng và du lịch Việt Nam nói chung.
Để chương trình kích cầu bền vững, Sở Du lịch và Sở Công Thương ký kết kế hoạch liên tịch.
Về kích cầu du lịch thu hút khách đến tp hcm giai đoạn hai nghìn hai mươi.
Ngày 3 tháng 4, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh khởi công dự án xây dựng quảng trường, cây xanh và hạ tầng kỹ thuật.
Khu văn hóa núi Bài Thơ, mở rộng tu bổ tôn tạo đền Đức Ông Trần Quốc Nghĩễn.
Dự án công viên cây xanh từ khu vực đền Đức Ông Trần Quốc Nghĩễn đến cầu Bài Thơ.
Có quy mô diện tích gần 0,9 ha, tổng mức đầu tư khoảng 239 tỷ đồng.
Dự án mở rộng tu bổ tôn tạo đền Đức Ông Trần Quốc Nghĩễn tại phường Hồng Gai.
Được thực hiện bằng nguồn tiền công đức và các khoản huy động xã hội hóa hợp pháp khác.
Đến ngày 3 tháng 4, tổng số tiền ủng hộ của các tổ chức cá nhân đạt được hơn 27 tỷ đồng.
Thời gian thực hiện các dự án trong khoảng 300 ngày và dự kiến sẽ hoàn thành trước Tết Nguyên đán năm 2025.
Sở Du lịch thành phố Đà Nẵng cho biết doanh thu lưu trú dịch vụ du lịch quý 1 tại Đà Nẵng.
Ước đạt hơn 7,6 nghìn tỷ đồng.
Hoạt động du lịch đạt được những con số khả quan là nhờ lượng khách do cơ sở lưu trú phục vụ.
Trong 3 tháng qua tăng 23,4% so với cùng kỳ năm trước, ước đạt hơn.
1,88 triệu lượt. Quý 1 năm 2024, khách quốc tế đến lưu trú tại Đà Nẵng ước đạt gần 636.000 lượt.
Khách nội địa lưu trú ước đạt gần 1,25 triệu lượt, tăng lần lượt là 21,6% và 24,3% so với cùng kỳ năm 2023.
Doanh thu từ lưu trú, ăn uống, lữ hành đạt hơn 7,6 nghìn tỷ đồng, tăng 25,6% so với cùng kỳ năm trước.
Trong 3 tháng đầu năm, tổng số chuyến bay đến Đà Nẵng ước đạt 9.550 chuyến.
Có 4.752 chuyến bay quốc tế với khoảng 1,59 triệu lượt khách.
Trung bình mỗi ngày, Đà Nẵng đón hơn 100 chuyến bay trong nước và quốc tế.
Ngày 3 tháng 4 tại quảng trường 7 tháng 5, thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên đã diễn ra lễ khai mạc cuộc đua xe đạp toàn quốc.
Cúp Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ 36 2024 HTV Tô Đông Á với chủ đề là Non sông liền một giải.
Đây là sự kiện hưởng ứng năm du lịch quốc gia Điện Biên 2024 và chào mừng kỷ niệm 70 năm.
Chiến thắng Điện Biên Phủ, 49 năm ngày giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước.
Cuộc đua xe đạp toàn quốc Cúp Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ 36 có sự tham gia của 105 vận động viên chuyên nghiệp.
Trong nước và quốc tế, đến từ 15 đội đua trên toàn quốc và trên 200 vận động viên phong trào của tỉnh Điện Biên.
Các vận động viên sẽ tham gia tranh tài ở 25 chặng đua với tổng lộ trình hơn 2.700 km, dọc theo chiều dài đất nước.
Và kết thúc về đích vào trưa ngày 30 tháng 4 tại công viên Thống nhất, tp Hồ Chí Minh.
Ngay sau lễ khai mạc là chặng đua đầu tiên vòng quanh thành phố Điện Biên Phủ với cự ly 52,5 km.
Kết thúc chặng đua đầu tiên, vận động viên Pesrikunov của đội tập đoàn Lộc Trời An Giang đã về nhất.
Trần Tuấn Kiệt, đội Dopagan Đồng Tháp giành vị trí thứ hai, Nguyễn Văn Bình, đội Thành phố Hồ Chí Minh về vị trí thứ ba.